Sáng nay mùng 4 tháng 6, tiếp tục kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Phát biểu khai mạc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, tại kỳ họp này, Quốc hội lựa chọn 4 nhóm vấn đề để tiến hành chất vấn, đó là.
Thứ nhất, về giải pháp hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong cả nước, nhất là tại các thành phố lớn.
Giải pháp xử lý những vấn đề tồn tại đối với các dự án giao thông đầu tư theo hình thức xây dựng, kinh doanh, chuyển giao BOT.
Thứ hai, về công tác quản lý đất đai tại các thành phố lớn, các địa phương có nhiều khiếu nại tố cáo, tình trạng ô nhiễm môi trường và kiểm soát hoạt động xả thải của các doanh nghiệp.
Các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu tại các vùng, địa phương, đặc biệt là đồng bằng sông Cửu Long.
Thứ ba, về thực trạng thị trường lao động ở nước ta hiện nay, vấn đề giải quyết việc làm trong nước và đưa lao động Việt Nam ra nước ngoài làm việc theo hợp đồng.
Các giải pháp nâng cao chất lượng dạy nghề, dạy nghề theo đơn đặt hàng của doanh nghiệp và theo nhu cầu xã hội.
Công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em, giải pháp khắc phục tình trạng bạo hành và xâm hại trẻ em.
Thứ tư, về thực trạng và giải pháp nâng cao chất lượng giáo dục đại học, giáo dục phổ thông, công tác quản lý giáo dục mầm non, nhất là giáo dục mầm non ngoài công lập, giải pháp khắc phục tình trạng xuống cấp về đạo đức, lối sống cho giáo viên và học sinh trong nhà trường.
Gắn với bốn nhóm vấn đề chất vấn, các bộ trưởng trưởng ngành gồm Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Các Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách lĩnh vực, các bộ trưởng, trưởng ngành có liên quan sẽ cùng tham gia trả lời chất vấn, giải trình, làm rõ thêm những nội dung đại biểu Quốc hội quan tâm đối với từng nhóm vấn đề chất vấn.
Các đại biểu Quốc hội là nêu câu hỏi chất vấn là ngắn gọn, rõ ý, đi thẳng vào nội dung thuộc nhóm vấn đề mà Quốc hội đã lựa chọn, bảo đảm đúng thời gian quy định.
Và các bộ trưởng khi trả lời chất vấn cũng cần đi thẳng vào vấn đề mà đại biểu Quốc hội chất vấn, thẳng thắn xác định rõ trách nhiệm, hướng khắc phục và lộ trình thực hiện trong thời gian tới.
Sau phiên chất vấn.
Quốc hội sẽ ban hành nghị quyết để ghi nhận những giải pháp, những vấn đề đã hứa của các bộ trưởng và thành viên chính phủ.
Làm cơ sở để chính phủ, để các ngành triển khai thực hiện và các cơ quan của Quốc hội cũng như nhân dân giám sát việc thực hiện lời hứa.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội, Quốc hội đã nghe trưởng ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thanh Hải.
trình bày báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ tư quốc hội khóa mười bốn